Đáng chú ý, khu vực thành phố Thủ Đức chiếm 88% tổng số căn hộ được chào bán mới.
Trong đó, phân khúc cao cấp tiếp tục chiếm ưu thế của thị trường khi có đến 93% căn hộ mở bán thuộc phân khúc này.
Trong khi phân khúc trung cấp chỉ ghi nhận duy nhất một đợt mở bán, còn phân khúc bình dân thì không có căn nào.
Theo CBRE Việt Nam, giá trung bình toàn thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đạt 2.455 đô la Mỹ mỗi mét vuông, tương ứng với 56,5 triệu đồng một.
Tuy vậy, tỷ lệ hấp thụ các dự án vẫn gần như không đổi theo năm, trung bình ở mức 72%.
Một nhận định khác cũng cho thấy trong 6 tháng đầu năm 2022, thị trường bất động sản nhà ở Thành phố Hồ Chí Minh và vùng phụ cận cũng ghi nhận nhiều đợt tăng giá ở hầu hết các phân khúc.
Grab Việt Nam vừa có thông báo từ ngày 6 tháng 7, hãng xe công nghệ này sẽ áp dụng mức phụ phí nắng nóng với nhiều dịch vụ bằng xe hai bánh của mình.
Như vậy, người dùng Grab sẽ phải trả thêm từ 3.000 đến 5.000 đồng cho các đơn hàng của mình.
Theo đó, tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, Grab thu thêm phụ phí nắng nóng 5.000 đồng với mỗi chuyến xe GrabBike và mỗi đơn hàng GrabFood, GrabMart.
Còn mức phụ thu này với dịch vụ Grab Express là 3.000 đồng một đơn hàng.
Tại các thị trường khác, phụ thu thời tiết nắng nóng với các dịch vụ GrabBike và GrabFood đều là 5.000.
Phụ phí sẽ được cộng trực tiếp vào giá cước hiển thị trên biên nhận khi tài xế nhận chuyến xe.
Hãng xe công nghệ này cho hay, mức phụ thu này nhằm hỗ trợ giảm bớt vất vả cho tài xế khi thực hiện các đơn.
Tuy nhiên, theo nhiều tài xế, các ứng dụng nên giảm chiết khấu để sự hỗ trợ được thiết thực hơn.
Hiện Grab và các doanh nghiệp khác cùng ngành đang phải chật vật giữ chân tài xế khi giá xăng liên tục tăng cao vài tháng qua.
Trong bối cảnh nhiều ngân hàng thương mại hết hạn mức tăng trưởng tín dụng, room tín dụng nên không thể giải ngân cho vay.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng ngân hàng nhà nước nên cân nhắc nới room với điều kiện kiểm soát.
Để dòng tiền chảy đúng hướng.
Theo đó, tại một số ngân hàng như Vietcombank, tín dụng đã đạt gần 9% sau 4 tháng đầu năm.
So với mức tín dụng đã được cấp chính thức là 10%.
Ngân hàng ACB cũng đạt mức tăng trưởng tín dụng 8% tại cùng thời điểm trên, dù room được cấp là 10%.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội MB tăng trưởng tín dụng tới 14,3%, gần chạm trần mốc 15% được cấp.
Việc tín dụng tăng cao, giới hạn tín dụng sắp hết nên cần nới room.
Tín dụng, vì nếu không sẽ khó triển khai hiệu quả các chương trình hỗ trợ doanh nghiệp.
Từ đây đến cuối năm là chúng ta biết là cái tốc độ gia tăng sản xuất từ đây cuối năm sẽ rất là cao.
Do là các cái doanh nghiệp là mới là khôi phục lại cái sản xuất của mình và đã được nhận được nhiều cái đơn hàng từ các đối tác ở bên ngoài cũng như là trong nước.
Thành ra là cái nhu cầu về vốn là rất là cấp thiết hiện nay.
Mà chúng ta không kịp thời mà nới room thì cái việc mà cung cấp vốn cho các doanh nghiệp sẽ bị đình đốn.
Thì như vậy thì cũng ảnh hưởng đến cái tốc độ hồi phục của các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, nhìn lại thời điểm trước khi áp dụng room tín dụng từ năm 2011, có những năm tăng trưởng tín dụng rất nóng lên tới 50.
Gấp rưỡi bảng cân đối sau một năm, điều này vượt xa khả năng quản trị, cân đối vốn của tổ chức tín dụng, dẫn tới hệ lụy lớn là mất khả năng thanh toán.
Do đó, để việc nới room cho các ngân hàng thương mại đạt hiệu quả, cần định hướng và có cơ chế rõ ràng để dòng vốn từ việc nới room này chảy vào những lĩnh vực ưu tiên, khu vực sản xuất kinh doanh.
Phải kiểm soát cái dòng vốn này để nó đi đúng cái đích đến, đúng cái mục tiêu, chứ không phải là nới room nhưng mà cái dòng tiền này lại chảy vào những cái tài sản mang tính chất đầu cơ lớn.
Như vậy thì là không những.
Có hại cho nền kinh tế mà còn có thể là kích hoạt lạm phát rất là cao, bởi vì là cái yếu tố đầu cơ là một cái yếu tố lớn.
Nên bởi vậy á, theo như là tôi thấy á, là việc các ngân hàng mà cạn room tín dụng như hiện nay á, thì cơ quan quản lý nhà nước cần phải xem xét kỹ.
Phải thẩm định tốt các dự án để tránh cái việc là nảy sinh các cái nợ xấu.
Khi mà anh mở ra room nó ồ ạt.
Anh cho vay nó ồ ạt mà anh không kiểm tra, không giám sát thì dẫn đến là tăng cái tỷ lệ nợ xấu cho nền kinh tế, cho cái hệ thống ngân hàng.
Thì điều đó là gây cái khó khăn và rất là cái rủi ro cho cái hệ thống ngân hàng.
Việc nới room cũng cần đưa ra các tiêu chí để xét như mức độ dồi dào vốn chủ sở hữu, hệ số an toàn vốn, năng lực quản trị rủi ro thể hiện qua việc tuân thủ các chuẩn mực Basel 2, Basel 3.
Đơn cử như thông tư 22 quy định việc giảm tỷ lệ tối đa nguồn vốn ngắn hạn được sử dụng để cho vay trung và dài hạn xuống còn 30% kể từ ngày 1 tháng 10 năm 2022.
Nên ngân hàng nào không đạt yêu cầu để tỷ lệ này cao hơn mức 30% sẽ khó có cơ hội được nới room.
Ngân hàng nhà nước sẽ lựa chọn ngân hàng để mở room.
Có nhiều điều kiện, trong đó có điều kiện là ưu tiên về chất lượng tín dụng tài sản trong lịch sử.
Thì như vậy thì những ngân hàng đã có.
Đặc biệt là những ngân hàng mà đáp ứng được cái tiêu chuẩn của Basel 2 cũng sẽ được nằm trong cái tính ưu tiên về việc mở room cho nhóm này.
Và mở room thì có thể sẽ ưu tiên cho những cái ngân hàng mà có cái dư nợ nằm phần lớn vào lĩnh vực sản xuất thay vì lĩnh vực bất động sản hoặc là nhóm hoặc là trong cái lĩnh vực chứng khoán.
Và cơ bản thì sẽ phụ thuộc vào cái tình hình nợ xấu khi mà trong cái thời gian sắp tới quý 3 chúng ta sẽ biết được cái bức tranh nợ xấu của các ngân hàng khi mà cái thông tư 14 nó sẽ không còn hiệu lực.
Trong cái tháng 6 vừa rồi.
Phó Thống đốc Thường trực Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú cho biết, chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng 14% mang tính chất định hướng của Ngân hàng Nhà nước đặt ra từ đầu năm.
Rõ ràng từ năm 2021-2022, Ngân hàng Nhà nước có thêm câu có điều chỉnh tùy theo điều kiện thực tế.
Vì vậy, tăng trưởng thực tế có thể thắt chặt chỉ 11 đến 12% hoặc cũng có thể lên tới 15.
Như vậy, con số 14% không phải con số cứng, có thể điều chỉnh cao hoặc thấp hơn trên cơ sở đánh giá.
Quy định pháp luật khi vay. Không phải cứ khó khăn là được hỗ trợ, nhiều doanh nghiệp cho rằng đây chính là điểm hạn chế của gói hỗ trợ.
Khi các ngân hàng vẫn giữ chuẩn mực cho vay an toàn thì các doanh nghiệp nhỏ và vừa, yếu kém thua lỗ, không có tài sản đảm bảo sẽ khó có thể tiếp cận được.
Cái nhu cầu về cái việc là được hỗ trợ lãi suất hoặc được giảm lãi suất là một nhu cầu thường trực và đặc biệt cần thiết trong giai đoạn này.
Nên doanh nghiệp rất là mong muốn được tiếp cận với lại cái gói hỗ trợ tín dụng này và cũng đã tương tác với bên đối tác bên ngân hàng thì cũng được trả lời.
Bên ngân hàng họ cũng muốn hỗ trợ để cho các doanh nghiệp có thể có bước phát triển tốt, nhưng mà đến giờ thì họ cũng chưa có được một cái thông tin hướng dẫn cụ thể nào để có thể hỗ trợ doanh nghiệp.
Cái chính sách mà gọi là hỗ trợ vậy thì nó cũng còn nhiều cái bất cập.
Thí dụ như khi mà vay vốn vậy á, thì nông dân họ phải bỏ cái tài sản thế chấp vào. Tuy nhiên cái mặt bằng định giá tài sản của nông dân thì thấp, thành ra cái khoản vay nó không được nhiều.
Mặc dầu là cái gọi là cái lãi suất nó gọi là hấp dẫn để nông dân có thể phát triển.
Tuy nhiên gặp khó khăn vấn đề là định giá cái sản phẩm, định giá cái tài sản nó cũng không được cao.
Thì cái tài sản mà nông nghiệp thì nó không được cao. Thí dụ đất nông nghiệp thì hiện nay đánh giá rất thấp.
Nhiều ngân hàng thương mại cũng cho rằng rất khó xử trong chuyện cho vay.
Không phải ngân hàng không hỗ trợ, các tiêu chí giải ngân vẫn phải đạt chuẩn, tránh tình trạng nợ xấu.
Ngân hàng sẽ phải chịu trách nhiệm.
Thực tế, gói tín dụng hỗ trợ lãi suất lớn đến mấy cũng không có ý nghĩa nếu doanh nghiệp không đủ điều kiện vay.
Trước thực tế đó, các doanh nghiệp cho rằng nên có những chính sách nới lỏng các điều kiện cho vay.
Để các doanh nghiệp đang còn gặp vướng mắc có thể tiếp cận được với gói hỗ trợ này trong thời gian tới.
Chúng tôi cũng hy vọng rằng là khi mà chính phủ có những cái chính sách thì có thể nới lỏng ra.
Về cái điều kiện về tài chính của doanh nghiệp cũng giống như là cái điều kiện về tài sản thế chấp.
Nó nới lỏng thêm một chút xíu.
Thì doanh nghiệp có thể là được hỗ trợ tiếp cận được dễ dàng hơn.
Theo thông tin từ Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Hiện nay, nhiều ngân hàng thương mại ở thành phố Hồ Chí Minh đã đăng ký tham gia cho vay gói hỗ trợ lãi suất này.
Như Agribank, BIDV, Vietinbank, ACB, OCB.
Các ngân hàng đã hoàn tất việc triển khai nghiệp vụ, quy trình nghiệp vụ.
Hướng dẫn nội bộ cho các tổ chức tín dụng và đang tư vấn cho khách hàng tiếp cận gói hỗ trợ này.
Để gói này đi đúng địa chỉ, đúng đối tượng.
Ngân hàng Nhà nước sẽ tăng cường công tác thanh tra, theo dõi, giám sát.
Theo dõi tình hình để gói này được triển khai công khai, minh bạch, phát huy tốt hiệu quả.